Khi nghe các đại biểu Quốc hội báo cáo dự kiến nội dung kỳ họp, các cử tri đã lần lượt phát biểu nhiều ý kiến xác đáng, tâm huyết, phân tích chi tiết, khẳng định vai trò tiếng nói từ cơ sở của người dân.
Cử tri mong muốn đại biểu Quốc hội phải là người có tâm, có tầm, có trí tuệ, trung thực, trách nhiệm, phát huy cao nhất trọng trách của mình trước Quốc hội.
Liên quan đến công tác xây dựng pháp luật của Quốc hội, các cử tri bày tỏ sự quan tâm đến các dự án luật sẽ được xem xét thông qua tại kỳ họp lần này.
Đặc biệt là luật về hội, luật tín ngưỡng tôn giáo, luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự số 100/2015, Quốc hội khóa 13.
Nhiều kiến nghị của cử tri thể hiện tinh thần nghiêm túc, trách nhiệm và có sự chuẩn bị, nghiên cứu các dự thảo luật.
Bộ luật Hình sự sửa đổi đã đề xuất những quy định mới nhằm phù hợp với xu thế chung của thế giới, với xu thế nhân đạo, dân chủ và tiến bộ.
Tuy nhiên, cũng cần xem xét thận trọng những quy định này để phù hợp với bối cảnh đất nước.
Cũng như đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật, giữ gìn trật tự xã hội.
Đối với các vấn đề kinh tế xã hội, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Đông đảo cử tri đều bày tỏ sự quan tâm và phát biểu ý kiến đóng góp nội dung liên quan tới chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Quy định đô thị, cải thiện dân sinh, an toàn giao thông, vấn đề xem xét cân nhắc nâng độ tuổi hưu, nạn bạo lực học đường.
quỹ bảo hiểm y tế, vấn đề nợ công, nhất là vấn đề môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm vốn đang bức xúc và nóng bỏng trong thời gian qua. Về khắc phục hậu quả sự cố môi trường liên quan đến công ty Formosa ở 4 tỉnh miền Trung, việc bồi thường thiệt hại cho người dân phải công khai, minh bạch, đến được tận tay người dân, giúp dân khắc phục được hậu quả. Nhưng cái quan trọng hơn là phải khôi phục và phát triển được cái nghề cá. Các cơ quan chức năng của nhà nước.
Địa phương ấy phải tăng cường các cái giải pháp, biện pháp quản lý, kiểm soát, giám sát và các cơ quan chuyên môn phải tăng cường các hoạt động về quan trắc, theo dõi, không để xảy ra các sự cố môi trường tương tự. Đặc biệt, tất cả các cử tri đều rất phấn khởi và hoan nghênh kết quả của hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 vừa diễn ra tuần qua.
Cử tri bày tỏ kỳ vọng rất cao vào thành công của nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và đề nghị các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước tích cực và quyết liệt hơn nữa.
Trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đáp ứng niềm tin của đại đa số quần chúng nhân dân.
Đề nghị phải có quyết tâm chính trị cao, sự chỉ đạo của Tổng Bí thư phải rất quyết liệt, có biện pháp căn cơ, bài bản, làm từ trên xuống dưới, từ nội bộ ra và không tắm từ vai trở xuống.
Thậm chí phải chấp nhận mất mát để có hiệu quả và làm cho nhân dân.
Sau một thời gian chững lại. Do đó, cử tri rất hoan nghênh và đồng tình ý kiến của đồng chí Tổng Bí thư.
Phát biểu ý kiến tại các buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn cử tri đã có những ý kiến tâm huyết, trí tuệ, sâu sắc, thẳng thắn, đề cập rất đúng vào các vấn đề vĩ mô nhưng cũng rất chi tiết cụ thể, thể hiện rõ trách nhiệm với Đảng, với nhà nước.
Tổng Bí thư đồng tình và tiếp thu ý kiến của cử tri băn khoăn trước những vấn đề đã nêu.
Đồng thời giải đáp, trả lời và phân tích thêm những vấn đề quan trọng. Vừa quan tâm đến xây dựng sửa đổi luật, trong đó có luật hình sự, rồi luật phòng chống tham nhũng, rồi vấn đề sửa cái nâng cái tuổi.
Nhưng đồng thời cũng phải chú ý tuyên truyền, đưa pháp luật vào cuộc sống, có những cái trợ lý pháp lý thì luật mới vào cuộc sống được. Đối với vấn đề xây dựng chỉnh đốn Đảng vừa được thảo luận và ra nghị quyết tại Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 vừa qua, Tổng Bí thư hoan nghênh sự quan tâm, góp ý và kỳ vọng của cử tri, rất trân trọng những đánh giá tích cực về các kết quả đáng tự hào mà Đảng, Nhà nước ta đã đạt được trong công cuộc đổi mới.
Tổng Bí thư đồng thời nhấn mạnh.
tổng bí thư đồng thời nhấn mạnh
Tha thiết muốn thế, nói mà không làm thì chỉ có mất uy tín thôi.
Mà không phải là uy tín cá nhân ai mà của Đảng, của nhà nước.
Nói nhiều làm ít, mà làm quyết liệt.
Nhưng mà ông nói một cái khác là thực tế nó khó thật.
Vô cùng khó khăn.
Nhưng chúng tôi nói phải kiên trì, kiên quyết, kiên quyết, kiên trì.
Trung ương 4 khóa 11 không phải làm một lần là xong, làm đi làm lại như đánh răng rửa mặt hàng ngày cơ mà.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội sẽ nghiên cứu kỹ lưỡng các ý kiến đóng góp của các cử tri.
Và sẽ phản ánh các nội dung phù hợp tại kỳ họp thứ hai của Quốc hội khóa 14.
Tiếp tục nỗ lực phấn đấu xứng đáng với sự tín nhiệm, tin tưởng, gửi gắm của cử tri.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu Hội truyền thống đường Hồ Chí Minh trên biển toàn quốc.
Cách đây vừa tròn 55 năm, thực hiện chủ trương của Bộ Chính trị và nghị quyết của Quân ủy Trung ương.
Đoàn 759, tiền thân của Lữ đoàn 125 Hải quân đã được thành lập.
Chính thức mở con đường vận chuyển chiến lược trên biển, chi viện chiến trường.
Trong suốt quá trình làm nhiệm vụ, các thế hệ cán bộ, chiến sĩ Lữ đoàn 125 đã lập nên những chiến công.
Thành tích đặc biệt xuất sắc, đưa hàng trăm lượt con tàu chở cán bộ và hàng nghìn tấn vũ khí.
chi viện kịp thời và có hiệu quả cho chiến trường.
Góp phần to lớn vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Đường Hồ Chí Minh trên biển đã trở thành một huyền thoại, một kỳ tích.
Là sự độc đáo và sự sáng tạo của cuộc chiến tranh nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trải qua 55 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Lữ đoàn 125 Hải quân đã vinh dự được Đảng.
Nhà nước hai lần tuyên dương danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và tặng nhiều phần thưởng danh hiệu cao quý khác.
Phát biểu trước các chiến sĩ Lữ đoàn 125, Chủ tịch nước khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn trân trọng và mãi mãi ghi công sự hy sinh anh dũng.
Của các anh hùng liệt sĩ, đồng chí, đồng bào đã vĩnh viễn nằm lại trên các chiến trường.
Lòng biết ơn sâu sắc những công lao, đóng góp to lớn của các đồng chí thương binh.
Đã hy sinh một phần xương máu của mình và các thế hệ cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong đó có Lữ đoàn 125 trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng.
Dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tôi cũng trân trọng và đánh giá cao những cố gắng của Hội Truyền thống đường Hồ Chí Minh trên biển.
Toàn quốc, đặc biệt là những cái việc làm của hội trong cái thời gian vừa qua.
Trong cái việc là biên soạn lịch sử, rồi tham gia cái việc giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ.
Rồi những cái hoạt động tổ chức về nguồn, về thăm chiến trường xưa.
Rồi thăm các cái gia đình cựu chiến sĩ của đường Hồ Chí Minh trên biển.
Các đồng chí đồng đội, rồi các gia đình có công với đất nước trong thời gian vừa qua.
Nó góp phần tô thắm thêm cái hình ảnh của bộ đội Cụ Hồ, của bộ đội đường Hồ Chí Minh trên biển.
Nó góp phần vào việc củng cố cái lòng tin của nhân dân ta đối với Đảng, nhà nước, đối với lực lượng vũ trang.
Và đặc biệt là đối với Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Và đây cũng là những cái việc làm luôn luôn để thế hệ trẻ trong cả nước nói chung.
Và thế hệ trẻ trong lực lượng vũ trang nhân dân chúng ta mãi mãi học tập và làm theo.
Để phát huy truyền thống Lữ đoàn 125 anh hùng.
Chủ tịch nước đề nghị các đồng chí cựu chiến binh đường Hồ Chí Minh trên biển.
Tiếp tục phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Tích cực tham gia giáo dục lòng yêu nước, yêu chủ nghĩa xã hội và chủ nghĩa anh hùng cách mạng cho thế hệ trẻ.
Đóng góp ý kiến và tham gia thực hiện các chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh và các phong trào thi đua yêu nước khác ở địa phương.
Góp phần xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Tại phiên họp sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2016, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước.
Và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm tới, kế hoạch tài chính 5 năm, đầu tư công trung hạn.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo báo cáo, 9 tháng đầu năm, GDP cả nước tăng 5,93%, tuy thấp hơn cùng kỳ năm trước.
Nhưng cao hơn nhiều so với tốc độ tăng 6 tháng đầu năm. Kinh tế vĩ mô ổn định.
Lạm phát được kiểm soát ở mức thấp, các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Đối với dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Ủy ban Tài chính Ngân sách cho rằng công tác phân bổ, giao dự toán còn chậm.
Đến thời điểm tháng 9 năm 2016 vẫn còn một số khoản chưa được phân bổ.
Như vốn 2 chương trình mục tiêu quốc gia chưa thực hiện phân bổ cho các bộ, địa phương thực hiện.
Tính đến đầu tháng 10 năm 2016.
Vẫn còn khoảng 16.500 tỷ đồng vốn trái phiếu chính phủ và khoảng 2.700 tỷ đồng vốn ngân sách nhà nước.
Chưa phân bổ cho các dự án cụ thể.
Tiến độ giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản nguồn ngân sách nhà nước, vốn trái phiếu chính phủ chậm.
Ủy ban Tài chính Ngân sách cho rằng trong bối cảnh nguồn lực đầu tư hạn hẹp.
Khả năng huy động vốn gặp nhiều khó khăn, nhiều công trình, dự án đang cần được bổ sung vốn.
Để sớm hoàn thiện, đưa vào sử dụng thì việc nhiều bộ, ngành, địa phương đã được phân giao vốn.
Song lại chưa giải ngân hoặc tỷ lệ giải ngân quá thấp đã dẫn đến tình trạng lãng phí.
Làm giảm hiệu quả trong đầu tư.
Vì vậy, Ủy ban Tài chính Ngân sách đề nghị Chính phủ bổ sung các nội dung đánh giá sâu về nguyên nhân.
Dẫn đến tình trạng giải ngân chậm, tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản.
Vốn trái phiếu chính phủ thấp để bảo đảm cung cấp đầy đủ thông tin.
Phục vụ cho quá trình xem xét thảo luận, đánh giá tình hình thực hiện vốn đầu tư phát triển năm 2016 tại Quốc hội.
Sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã dự lễ phát động tháng cao điểm vì người nghèo năm 2019.
Đến dự buổi lễ còn có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Vừa qua, trong 9 tháng đầu năm 2016, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã xét và tặng cho 31 xã, 4 thị trấn, 1 huyện thuộc 5 tỉnh An Giang, Bình Phước, Bình Thuận, Kiên Giang, Vũng Tàu.
Đã hoàn thành chương trình xây dựng nhà đại đoàn kết, xóa xong nhà tạm, nhà ở dột nát cho hộ nghèo.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ cho biết.
Sự kiện này rất có ý nghĩa khi diễn ra đúng ngày 17 tháng 10, là ngày phòng chống đói nghèo.
Gần 16 năm qua, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên đã giúp đỡ xây dựng sửa chữa nhà đại đoàn kết cho rất nhiều hộ nghèo.
Hỗ trợ hàng chục triệu lượt hộ nghèo về vốn, tư liệu sản xuất và hỗ trợ hàng ngàn công trình dân sinh, trường học, trạm xá, cầu dân sinh, đường giao thông nông thôn.
Để từ đó, tỷ lệ người nghèo trên cả nước từ 54% xuống còn 45%.
Đây là một hoạt động thiết thực để chung tay giúp đỡ người nghèo mà các tổ chức thành viên nên tham gia.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 16.
Từ đêm nay ngày 17 tháng 10, ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8 đến cấp 10, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đến 13 giờ ngày 18 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông trên đất liền đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 16.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 13 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông, trên vùng ven biển các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14, cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 8 đến cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14, cấp 15, biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Những tàu thuyền còn đang hoạt động trên khu vực này cần nhanh chóng di chuyển về nơi tránh trú và neo đậu an toàn.
Người dân tuyệt đối không nên cho tàu ra khơi cũng như ở lại trên các tàu thuyền và lồng bè nuôi cá ở khu vực này.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 7, các địa phương ven biển khu vực miền Trung đang tích cực triển khai các công tác kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ đạo phòng chống lụt bão miền Trung đóng tại thành phố Đà Nẵng.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay, các tỉnh, thành phố từ Quảng Trị đến Khánh Hòa đã hướng dẫn cho tổng số 36.366 tàu với gần 161.500 lao động biết vị trí.
Hướng di chuyển của bão số 7 để chủ động phòng tránh.
Trong đó tại khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa là 474 tàu trên 6.700 lao động, hoạt động tại các khu vực khác là 4.537 tàu với trên 28.800 lao động.
Hiện Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố từ Quảng Bình đến Khánh Hòa đang tiếp tục công tác kiểm đếm, kêu gọi tàu thuyền hoạt động trên biển vào tránh trú.
Các địa phương trong khu vực đã có công điện chỉ đạo các sở ngành địa phương chủ động triển khai công tác ứng phó với bão số 7 và mưa lũ sau bão.
Theo thông tin mới nhất từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, dự báo đến 10 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão số 7 với tên gọi quốc tế là Sarika ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 107,9 độ Kinh Đông, cách bờ biển Quảng Ninh Nam Định khoảng 100 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ đêm nay ngày 17 tháng 10.
Ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9. Riêng vùng biển phía đông Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11, biển động rất mạnh. Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Đến chiều ngày 19 tháng 10, bão số 7 ở cách biển Quảng Ninh, Nam Định khoảng 100 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Trước diễn biến nhanh và liên tục có sự đổi hướng của bão số 7.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương ven biển.
Tiếp tục thông báo hướng dẫn tàu thuyền thoát khỏi khu vực nguy hiểm.
Đối với vùng núi, cần đặc biệt đề phòng mưa do hoàn lưu bão có thể gây sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Chuẩn bị các phương án tiêu thoát nước ở vùng trũng, theo dõi diễn biến để di rời dân tại những vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Thông báo người dân tích cực thu hoạch lúa mùa, bảo vệ cây trồng vụ đông và chủ động các phương án ứng phó với bão để hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Trước tình hình trên, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã có mặt tại Hà Tĩnh để kiểm tra tình hình khắc phục hậu quả lũ lụt và công tác ứng phó với cơn bão số 7.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, đợt mưa lũ vừa qua đã làm ngập lụt hơn 30.000 hộ dân ở 108 xã, phường, 774 hecta lúa mùa, hơn 2.200 hecta hoa màu, 474 hecta cây ăn quả, 1.180 hecta nuôi trồng thủy sản.

ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu bốn trăm bảy mươi bốn ha hoa màu
Hoạt thiết yếu cho bà con, tổ chức vệ sinh môi trường, tiêu độc khử trùng ngay sau khi nước rút.
Để không xảy ra những dịch bệnh lây lan.
Sau những nỗ lực khắc phục suốt ngày đêm, vào lúc 15 h 30 chiều nay 17 tháng 10.
Tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến sớm hơn 2 tiếng rưỡi so với dự kiến.
Trước đó do mưa lũ, nhiều vị trí đường sắt đoạn qua Hà Tĩnh, Quảng Bình đã bị ngập nước.
Sạt lở trôi nền đường nên phải dừng chạy tàu trong đêm ngày 13 tháng 10.
Đến sáng ngày 14 tháng 10, đường sắt được khắc phục để thông tuyến.
Nhưng do mưa lũ diễn biến phức tạp nên đến chiều ngày 14 tháng 10, tuyến đường sắt Bắc Nam lại bị ách tắc.
Để thông được tuyến đường sắt Bắc Nam, ngành đường sắt đã huy động hàng trăm công nhân.
Cùng phương tiện máy móc khắc phục các điểm bị hư hại suốt ngày đêm.
Trong khi đó ở phía Nam, cơn mưa lớn gần đây tại tỉnh Bình Dương gặp lúc triều cường đang lên.
Khiến nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh ngập sâu trong nước, gây ảnh hưởng đến giao thông.
Và sinh hoạt của người dân.
Nhiều đoạn trên các tuyến đường của thành phố Thủ Dầu Một như Nguyễn Thị Minh Khai, Phan Công Khai.
Đoàn Trần Nghiệp, Hai Bà Trưng, Ngô Quyền, Cách mạng tháng 8, Thích Quảng Đức bị ngập nước, di chuyển khó khăn.
Trên quốc lộ 13 đoạn qua khu Suối Cát nối giữa thành phố Thủ Dầu Một và thị xã Thuận An.
Nước ngập sâu làm giao thông tê liệt, lực lượng chức năng phải vất vả phân luồng điều tiết giao thông.
Mưa lớn làm cháu Hoàng Xuân Hiếu sinh năm 2008.
Ở phường Dĩ An, thị xã Dĩ An bị nước cuốn xuống cống thoát nước ven đường.
Đây là vụ nước cuốn trôi người xuống cống thứ hai tại Bình Dương trong tháng 10 năm 2016.
Trước đó, trong cơn mưa sáng ngày 8 tháng 10, nước dâng cao cũng đã cuốn trôi một người dân ở phường Phú Hòa xuống cống.
Trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Thủ Dầu Một.
Nhưng may mắn thoát chết nhờ hai người phụ hồ cứu thoát.
Liên quan đến sự cố triều cường gây vỡ bờ bao nội đồng, buộc phải sơ tán dân có nhà bị ngập nước.
Tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Đến 9 giờ sáng ngày hôm nay 17 tháng 10, công tác khắc phục đã cơ bản hoàn tất.
Chính quyền địa phương đã gia cố lại bờ bao, chủ động ứng phó với tình hình triều cường đạt đỉnh vào hôm nay.
Được biết, hơn 100 cán bộ chiến sĩ cứu nạn cứu hộ, dân quân, dân phòng của địa phương đã túc trực thâu đêm.
Cùng với nhiều phương tiện máy xúc nỗ lực xử lý sự cố vỡ bờ bao.
Sáng nay, 5 mét trong số 20 mét cuối cùng cũng đã được đóng cừ tràm, gia cố đất đá.
Tình trạng triều cường tràn gây ngập nhiều nhà dân đã được xử lý hiệu quả.
Đối với hơn 40 hộ dân bị ảnh hưởng bởi sự cố, ngay trong đêm ngày 16 tháng 10.
Sau khi bơm nước ra khỏi nhà, người dân đã được cung cấp điện trở về với sinh hoạt bình thường.
Đối với các hộ ngập nặng, chiều nay, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi và hỗ trợ mỗi hộ 1 triệu đồng.
Đến thời điểm này, Trung tâm chống ngập và Công ty Thủy lợi Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã khắc phục xong sự cố hỏng.
Hệ thống điều khiển van ngăn triều tại trạm điều tiết khu vực sông lớn Đá Hàn.
Để chủ động ứng phó với các diễn biến của cao điểm triều cường.
Tiếp theo chương trình, Hội Bảo vệ người tiêu dùng công bố kết quả khảo sát nước mắm.
Của Anh vào ngân sách EU trong thời gian từ năm 2010 đến năm 2014 đứng ở mức 7,1 tỷ bảng Anh. Cây cầu nối hai hòn đảo nhỏ gần đảo nghỉ dưỡng Bali nổi tiếng của Indonesia vừa bị sập khiến ít nhất 8 người thiệt mạng và 34 người khác bị thương.
Theo cảnh sát địa phương, vụ việc xảy ra vào khoảng 6 giờ chiều qua theo giờ địa phương và vào thời điểm cầu bị sập đã có quá nhiều người qua cầu để tham dự một lễ tôn giáo.
Một số người đi xe máy cũng đã bị ngã xuống nước. Mặc dù mực nước biển bên dưới cây cầu này chỉ sâu chưa đến 2 mét, song rất nhiều người đã bị thương do các mảnh vỡ từ cây cầu bị sập.
Theo người phát ngôn cơ quan giảm nhẹ thảm họa quốc gia, 8 nạn nhân thiệt mạng và 34 người bị thương đều là người dân địa phương.
Hiện công tác tìm kiếm và cứu nạn đã chấm dứt sau khi những người bị thương đã được đưa tới bệnh viện và không còn ai mất tích. Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân.